Trước tình hình diễn biến dịch bệnh phức tạp với chùm ca nhiễm COVID-19 liên quan đến công ty giày Rieker Việt Nam.
Có hơn 10.000 công nhân đóng tại khu công nghiệp Điện Nam Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Thị xã Điện Bàn đã thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tại 20 xã phường trên địa bàn thị xã bắt đầu từ ngày 12 tháng 9.
Lực lượng công an phối hợp với các lực lượng chức năng duy trì kiểm soát việc thực hiện chỉ thị số 16 trên địa bàn thị xã.
Thị xã Điện Bàn đã thực hiện nghiêm việc cách ly xã hội theo đúng nguyên tắc chỉ thị 16.
Đảm bảo giãn cách xã hội, giữ khoảng cách giữa người với người, nhà với nhà, tổ dân cư với tổ dân cư.
Thôn khối phố với thôn khối phố, xã phường với xã phường.
Yêu cầu người dân ai ở đâu ở đấy, tuyệt đối không đi ra khỏi nhà.
Trừ các trường hợp thật sự cần thiết như là mua lương thực, thực phẩm, dược phẩm và hàng hóa dịch vụ thiết yếu khác.
Lực lượng công an phối hợp với các lực lượng chức năng duy trì kiểm soát việc thực hiện chỉ thị số 16 trên địa bàn thị xã.
Trong những ngày vừa qua, mặc dù phải thực hiện nhiệm vụ trong điều kiện mưa bão khắc nghiệt.
Thế nhưng cán bộ chiến sĩ công an thị xã vẫn vững vàng trên tuyến đầu kiểm soát ngăn chặn dịch bệnh lây lan trên địa bàn.